Phiên tòa xét xử sơ thẩm 28 bị cáo trong vụ án kinh tế tại Ngân hàng Đại Tín.
Tiếp tục phần xét hỏi làm rõ hành vi nâng khống giá trị căn nhà tại đường Phạm Ngọc Thạch.
Cụ thể, căn nhà số 5 Phạm Ngọc Thạch đã bị nâng khống lên 1.268 tỷ đồng.
Gây thiệt hại 1.105 tỷ đồng cho ngân hàng Đại Tín.
Hội đồng định giá trong tố tụng hình sự tại tp hcm đã định giá căn nhà số 5 Phạm Ngọc Thạch.
Quận 3, thành phố Hồ Chí Minh có giá hơn 154 tỷ đồng và cho biết áp dụng phương pháp so sánh.
Và so sánh với tuyến đường Nguyễn Đình Chiểu và Lý Chính Thắng.
Trong khi đó, công ty Trust Asset, chủ sở hữu là ngân hàng Đại Tín.
Là định giá căn nhà có giá trị lên tới 1.268 tỷ đồng và định giá theo phương pháp thặng dư.
Liên quan tới việc mua bán căn nhà số 5 Phạm Ngọc Thạch.
Kết luận giám định thuế của Bộ Tài chính ngày 27 tháng 2 năm 2015 cho rằng.
Số thuế thu nhập cá nhân mà bà Hứa Thị Phấn đã kê khai nộp thuế.
Đối với việc chuyển nhượng căn nhà số 5 Phạm Ngọc Thạch có sai lệch.
Cụ thể, số thuế thu nhập cá nhân đã kê khai nộp thuế là 25,2 tỷ đồng qua giám định thuế.
Số tiền thuế phải nộp là 202 tỷ đồng, số thuế thu nhập cá nhân tranh lệch qua giám định là 177 tỷ đồng.
Đại diện Chi cục Thuế quận 3 cho rằng đã làm đúng quy định bởi có hai cách tính thuế.
Thứ nhất, tính theo thuế suất 25% chênh lệch giữa giá chuyển nhượng và giá vốn.
Thứ hai, tính thuế suất 2% trên giá chuyển nhượng.
Và 25,2 tỷ đồng là thu theo cách thứ hai.
Tuy nhiên, theo chủ tọa phiên tòa thì hai cách tính có chênh lệch rất lớn.
Nếu tính theo cách thứ hai thì Chi cục Thuế đã làm lợi cho bị cáo Phấn 177 tỷ đồng.